Chiều 12 tháng 8, Chủ tịch Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam Nguyễn Thị Xuân Thu cùng các thành viên đoàn công tác đã đến thăm, tặng quà cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn bị thiệt hại trong trận lũ vừa qua ở huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Đoàn đã thăm hỏi, trao số tiền hỗ trợ 3 triệu đồng một gia đình cho 98 hộ có hoàn cảnh khó khăn bị ảnh hưởng trong đợt lũ tại 3 xã của huyện Định Quán.
Đây hầu hết là những hộ dân bị thiệt hại nặng nề do cá bè bị chết và trôi trong đợt lũ vừa qua.
Chỉ riêng tại huyện Định Quán, trong đợt lũ vừa qua, có 145 nhà dân bị ngập, hơn 4.000 tấn cá bè bị trôi, chết, ước tổng thiệt hại khoảng trên 170 tỷ đồng.